Tính đến 17 h ngày hôm nay mùng 8 tháng 3, Việt Nam có thêm 8 ca nhiễm mới.
Ngoài 5 ca đã được thông báo gồm bệnh nhân số 17, 18, 19, 20 và 21.
Chiều nay có thêm 8 ca mới, 4 ca ở Quảng Ninh, 2 ca ở Lào Cai, 2 ca ở Đà Nẵng.
Tất cả các ca này đều là hành khách nước ngoài.
Nâng tổng số ca bệnh ở Việt Nam tính đến thời điểm này là 29 ca.